Tuy nhiên, để xác minh được danh tính người vi phạm qua hình ảnh.
Cơ quan công an phải mất rất nhiều thời gian mới có thể xử lý được một số trường hợp vi phạm.
Có thể thấy, bên cạnh sự vào cuộc của lực lượng chức năng.
Thì ý thức của mỗi người điều khiển phương tiện vẫn là yếu tố then chốt để hạn chế tình trạng này.
Và góp phần giảm thiểu nguy cơ mất an toàn giao thông. Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những thông tin đáng chú ý khác trong Nhịp sống 24/7. Hoàng Trí xin kính chào quý vị, mời quý vị cùng theo dõi.

hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo